Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Theo đó, dự luật bổ sung nhiều quy định mới, đặc biệt là đề xuất xe máy phải bật đèn khi ra đường.
Cụ thể, tại khoản 3 điều 27, dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi quy định.
Trong suốt cả ngày, xe mô tô, xe máy, xe đạp điện, xe máy điện khi tham gia giao thông.
Phải bật sáng đèn nhận diện được trang bị theo thiết kế của nhà sản xuất.
Hoặc phải bật sáng ít nhất một đèn chiếu sáng gần phía trước và một đèn đỏ phía sau.
Tuy nhiên, quy định trong dự thảo này đã gây ra không ít tranh cãi trong dư luận.
Người dân cần hiểu rõ, đèn nhận diện được trang bị theo thiết kế của nhà sản xuất.
Là đèn chiếu sáng ban ngày DRL, Daytime Running Light, thường là đèn LED.
Là loại đèn nhằm tăng khả năng nhận biết các phương tiện khi tham gia lưu thông trên đường.
Đối với những xe không có đèn DRL riêng biệt thì sẽ sử dụng đèn chiếu sáng gần phía trước.
Và một đèn đỏ phía sau. Đây là đèn có góc chiếu đèn thấp.
Đã được đưa vào quy định khi sử dụng xe đi trong nội thành, khu dân cư.
Trên thực tế, đèn chiếu sáng ban ngày sẽ không nhằm mục đích chiếu sáng.
Soi rõ vật thể như ban đêm, việc bật đèn để tạo phản xạ cho người tham gia giao thông.
Nhận biết có tín hiệu đèn phía trước, lâu dài sẽ thành phản xạ có điều kiện.
Khi thấy có ánh đèn, người tham gia giao thông sẽ chủ động giảm tốc độ, cho xe tránh.
Điều này sẽ giúp giảm tai nạn giao thông đáng kể.
Ở Mỹ, luật bắt buộc xe mô tô, xe gắn máy trang bị đèn nhận diện ban ngày vào năm 1900.
Ở bang California đã cắt giảm được 20 đến.
Các vụ tai nạn giao thông ban ngày với xe hai bánh.
Tại châu Âu, cắt giảm được gần 7%.
Ở Đông Nam Á, năm 1992, sau 2 tháng khi có luật về đèn nhận diện,
Đã giảm được 29% các vụ tai nạn giao thông liên quan đến xe gắn máy vào ban ngày.
Ở Thái Lan, áp dụng từ năm 2005, tỷ lệ giảm tới 20%.
Malaysia giảm 29%.
Hiện nay ở Đông Nam Á đã có 7 trên 10 nước áp dụng luật này.